Ông đang cùng với các lực lượng chức năng tiếp tục đến các vùng ngập sâu để tìm cách cứu dân. Ông Cấp chia sẻ, có đến hơn 90% nhà dân ven sông Ba từ quốc lộ 29 đến đường tỉnh 645 bị ngập nước.
Nhiều khu vực nước chảy rất xiết, việc cứu hộ cứu nạn là cực kỳ khó khăn.
Theo Chủ tịch UBND huyện Tây Hòa, trong đêm 30 tháng 11, lũ lên rất nhanh, dâng cao khắp nơi, hàng ngàn người dắt nhau chạy lũ trong đêm.
Nhiều người dân không kịp tìm đường thoát. Giữa đêm tối, người dân kêu cứu khắp nơi, các lực lượng cứu nạn cứu được rất nhiều người.
Đưa đến nơi an toàn.
Ông Cấp cho biết thêm, hiện lũ vẫn còn rất cao, nhiều đoạn quốc lộ 29, đường tỉnh 645 bị ngập sâu 0,8 mét, không thể đi lại.
Một đoạn của kênh Nam bị vỡ khiến cho nước ngập dâng lên, ngập xã Hòa Mỹ Tây rất nặng.
Thông tin ban đầu là huyện Tây Hòa đã có một người chết do lũ cuốn trôi.
Ông Cao Đình Huy, Chủ tịch UBND thành phố Tuy Hòa, Phú Yên cho hay, trong đêm 30 tháng 11, lũ lên rất nhanh, dâng cao.
Khiến cho nhiều người dân thuộc phường 4, phường 6, xã Bình Ngọc không thoát kịp, bị mắc kẹt trong các khu vực ngập sâu.
Các lực lượng cứu hộ của thành phố Tuy Hòa đã cứu được rất nhiều người trong đêm.
Theo ông Huy, đến sáng mùng 1 tháng 12, thành phố Tuy Hòa có đến gần 21.000 căn nhà bị ngập nước.
Chính quyền các địa phương đã sơ tán hơn 2.100 hộ dân với hơn 7.100 người đi tránh lũ.
Tình hình mưa lũ tại Phú Yên diễn biến hết sức phức tạp.
Nước lũ dâng nhanh khiến cho hàng nghìn nhà dân, công trình giao thông, thủy lợi ngập chìm trong nước.
Tại Phú Yên cũng đã ghi nhận một người qua đời do bão.
Thông tin chi tiết xin mời quý vị theo dõi ngay sau đây.
Theo thông tin từ Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên cho biết.
Đến 17 giờ ngày hôm qua, Phú Yên ghi nhận sơ bộ tình hình thiệt hại do thiên tai ngập lụt trên địa bàn tỉnh là khá nặng nề.
một tàu cá pi tám mươi ba nghìn năm trăm mười tám
83518 TS và 5 lao động bị sóng lớn đánh chìm tại khu vực biển Gành Dứa, xã An Ninh Đông, huyện Tuy An.
Ông Lê Ngọc, sinh năm 1970, thuyền trưởng tàu cá PI 83518 TS bị thương nặng và đã qua đời trên đường đi cấp cứu.
Bốn thuyền viên còn lại đã được đưa vào bờ an toàn.
Các địa phương đã chủ động sơ tán khoảng 3.381 hộ trên 11.457 nhân khẩu ở những vùng ngập lụt.
Trong đó huyện Sơn Hòa.
một bảy mươi sáu hộ trên ba tám trăm bảy mươi khẩu
Hộ trên 3.870 khẩu, sông Hinh là 807 hộ trên 3.207 khẩu.
Đồng Xuân 831 hộ trên 2.353 khẩu.
Tuy Hòa 341 hộ trên tổng 1.101 khẩu.
Tuy An 252 hộ 669 khẩu.
Phú Hòa 25 hộ trên 95 khẩu và.
Tây Hòa là 49 hộ, 162 khẩu.
Mưa lũ đã khiến cho 455.
Hectare lúa mùa bị ngập nước và ngã đổ.
Hectare hoa màu bị thiệt hại.
442 con gia súc gia cầm bị cuốn trôi.
Về thủy lợi, sạt lở hư hỏng nhiều công trình.
Các tuyến đường tỉnh, huyện bị ngập, bị chia cắt.
Trong đó tuyến quốc lộ 25 nước ngập mặt đường, tắc giao thông tại 9 điểm với mực nước từ 0,3 đến 1,5 mét.
Tuyến quốc lộ 29 giao quốc lộ 1A cầu Ea Drong Ren, nước ngập từ 0,5 đến 1 mét.
Mặt đường tắc giao thông tại 7 vị trí.
Nước chảy xiết làm trôi cống ngang đường 3D 100 tại km 73 520.
Tuyến quốc lộ 19C, xã Xuân Lãnh, xã Sông Hinh, đoạn km 60 + 050 Xuân Lãnh.
Nước ngập mặt đường 0,7 mét.
Đất cát mái ta lui sạt lở, bồi lấp mặt đường.
Rãnh dọc tại 5 điểm.
Các tuyến DT 641 thị trấn Trí Thạnh, thị trấn La Hai.
Tuyến dt 642 Triều Sơn La Hai.
Tuyến dt 645 thành phố Tuy Hòa, quốc lộ.
Tuyến dt 647 Xuân Phước Phú Mỡ.
Tuyến dt 650 cầu Cây Cam, xã An Định, xã Sơn Long.
Nước ngập mặt đường từ 0,2 đến 1,2 mét.
Ách tắc giao thông.
Từ 19 h ngày 29 tháng 11 đến 17 h ngày 30 tháng 11, Phú Yên mưa phổ biến từ 80 đến 422,8 mm.
Lớn nhất là tại xã Ea Ly, huyện Sông Hinh.
Tổng lượng mưa từ 19 h ngày 26 tháng 11 đến 17 h ngày 30 tháng 11 phổ biến từ 217,4 mm đến 630,8 mm.
Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn Phú Yên, hiện nay lũ trên các sông đang lên nhanh, vượt mức báo động cấp 3.
Mực nước vào lúc 16 h ngày 30 tháng 11 đo được tại các trạm trên sông Ba.
Tại Củng Sơn là 38,55 mm, lớn hơn mức báo động 3 là 4,05 m.
Tại Phú Lâm 4,26 m.
Lớn hơn báo động 3 0,56 m.
Sông Kỳ Lộ tại trạm Hà Bằng 10,61 m.
Lớn hơn báo động 3 1,11 m.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn Phú Yên đã phát đi công điện khẩn.
Đề nghị các địa phương khẩn trương di rời dân cư khu vực thường xuyên bị ngập lụt, chia cắt, lũ quét, có nguy cơ sạt lở đất.
Đồng thời, đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại các khu vực sơ tán dân tập trung.
Sẵn sàng các phương án bốn tại chỗ để ứng phó với mưa lũ.
Trước tình hình mưa lớn kéo dài và các nhà máy thủy điện đồng loạt xả lũ khiến Phú Yên chìm trong biển nước.
Các nhà máy thủy điện đã điều chỉnh lại lưu lượng xả lũ, giảm xuống để đảm bảo an toàn cho người dân.
Thông tin với báo chí vào lúc 5 giờ ngày 1 tháng 12, ông Trần Lý, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Thủy điện Sông Ba Hạ cho hay.
Hiện hồ chứa thủy điện này đang xả lũ xuống hạ lưu với lưu lượng là 5.400 m khối trên giây.
Theo ông Trần Lý, tối 30 tháng 11, Chủ tịch UBND tỉnh Phú Yên đã yêu cầu công ty cổ phần thủy điện Sông Ba Hạ.
Cùng với một số nhà máy thủy điện trên sông Ba phải giảm lưu lượng xả lũ để giảm áp lực lũ đối với hạ du.
Sau khi xả lũ với lưu lượng 9.400 m khối trên giây, nhà máy thủy điện sông Ba Hạ đã giảm dần lưu lượng.
Ông Lý cho biết thêm, hiện lưu lượng nước từ.
Thượng nguồn đổ xuống hồ thủy điện sông Ba Hạ đã giảm nhiều.
Dự báo đã bớt mưa nên nhà máy thủy điện này sẽ tiếp tục giảm lưu lượng xả lũ xuống hạ du trong ngày.
Trước đó, ngày 30 tháng 11, mưa lớn đã khiến cho nước đổ về các hồ chứa của các nhà máy thủy điện lớn.
Nên hồ chứa nước của nhà máy thủy điện sông Ba Hạ đã xả lũ và chạy máy khoảng 4.000 mét khối trên giây.
Nhà máy thủy điện Sông Hinh xả lũ và chạy máy 1.554 m ba trên giây.
Nhà máy thủy điện.
Năng xả lũ với lưu lượng 1.456 m ba trên giây.
Riêng nhà máy thủy điện La Hiêng, hai lưu lượng nước chảy qua tràn là 518,36 m khối trên giây.
Và lưu lượng nước chạy máy là 21,25 m ba trên giây.
Các hồ thủy lợi như hồ Đồng Tròn đã xả tràn với lưu lượng 81,7 m khối trên giây.
Hồ Phú Xuân xả tràn với lưu lượng 66,8 m ba trên giây.
Hồ Suối Vực xả tràn với lưu lượng 14 m khối trên giây.
Theo ông Trần Hữu Thế, Chủ tịch UBND tỉnh Phú Yên.
Khu vực sông Ba đang đổ lượng nước rất lớn về hạ du và nơi nhận nước nhiều nhất.
Đó là thành phố Tuy Hòa với khoảng 11.000 m ba trên giây.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã yêu cầu các hồ thủy điện phải xả lũ linh hoạt.
Khi thủy triều lên giảm, xả lũ để đảm bảo cân bằng lượng nước.
Khi thủy triều rút sẽ cho phép xả lũ trở lại.
Điều này nhằm đảm bảo không gây ngập sâu mà vẫn an toàn hồ đập.
Trước tình trạng mưa lớn và ngập lụt.
Trên diện rộng, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên.
Yêu cầu các đơn vị quản lý hồ đập, nhất là các công trình sung yếu đang thi công.
Và các hồ chứa đã đầy nước phải vận hành đảm bảo an toàn cho công trình và hạ du.
Khi tiến hành xả lũ, phải chủ động cảnh báo để di rời, sơ tán người và tài sản đến nơi an toàn.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện cứu hộ, cứu nạn để có thể ứng cứu kịp thời khi có yêu cầu.
Thưa quý vị, tình hình mưa lũ hiện nay tại các tỉnh miền Trung vẫn đang diễn biến rất phức tạp.
Hiện tại, các địa phương đang gấp rút đưa ra các biện pháp ứng phó với bão lũ.
Sơ tán khẩn cấp người dân ra khỏi vùng ngập sâu.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật những thông tin mới nhất về tình hình mưa lũ tới quý vị.
Xin cảm ơn quý vị đã dành thời gian để theo dõi những chương trình của chúng tôi.
Trên kênh YouTube Sức khỏe và Đời sống.
Quý vị hãy like, subscribe và bật chuông thông báo để nhận thêm nhiều thông tin.
Xin chào và hẹn gặp lại!